Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại một số trung tâm đăng kiểm xe cơ giới ở thành phố Hồ Chí Minh.
Nơi có thêm cảnh sát giao thông đến tăng cường, cho thấy các quy trình xét xe, kiểm định đã nhanh hơn.
Người dân cũng tỏ ra rất phấn khởi, yên tâm vì không còn phải chờ đợi quá lâu như trước.
Nhận sự chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an đã phối hợp.
Cùng Cục Đăng kiểm Việt Nam, Bộ Giao thông Vận tải tổ chức lễ bàn giao cán bộ chiến sĩ kiểm định xe cơ giới.
Của Cục Cảnh sát Giao thông cho Cục Đăng kiểm Việt Nam để tăng cường hỗ trợ cho công tác đăng kiểm xe cơ giới.
Cùng với thành phố Hà Nội, ngay từ sáng hôm qua, ngày 13 tháng 3, những chiến sĩ cảnh sát giao thông được tăng cường đã có mặt.
Làm việc tại các trung tâm đăng kiểm đang hoạt động ở tp hcm.
Tại trạm đăng kiểm 5002S, hai chiến sĩ cảnh sát giao thông đã đảm nhiệm hạng mục kiểm tra nhận dạng xe.
Các hệ thống đèn, chất lượng và độ hao mòn lớp.
Công đoạn này tốn khá nhiều thời gian trong quá trình đăng kiểm, nên sự hỗ trợ của các chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Sẽ rút ngắn được thời gian từ 30 đến 45 phút xuống còn 25 đến 30 phút tùy từng loại xe. Các đồng chí cảnh sát giao thông cũng đã hỗ trợ anh em.

Trước thực trạng chờ đợi kéo dài hàng giờ như thời gian qua đã khiến người dân cảm thấy e ngại, lo lắng khi đi đăng kiểm.
Nhưng đến nay, khi có cảnh sát giao thông trực tiếp thực hiện công tác đăng kiểm.
Đã giúp người dân vô cùng phấn khởi và đánh giá cao vai trò của lực lượng công an nhân dân. Có lợi cho người dân của mình về việc là không có bị những cái khách quan ở bên ngoài giống như là bị làm khó hay làm dễ gì đó về về cái việc xe mình đạt chuẩn nhưng mà lại báo là không chuẩn chẳng hạn. Cho nên là có bên các anh giao thông thì.
Cảnh sát giao thông đến đây để hỗ trợ cho đăng kiểm thì một điều rất tốt cho cánh bên anh em tài xế. Chứ còn mà xe thì chạy lưu hành mà tới ngày mà nó gần hết đăng kiểm mà nó.

cảnh sát giao thông sẽ cao các chiến sát giao thông
cảnh sát giao thông sẽ cao các chiến sát giao thông